Chương trình giám sát năm 2017, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc chia sẻ, cuối tháng 7 này, đoàn giám sát của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường sẽ vào miền Trung để giám sát trực tiếp về sự cố môi trường của Formosa để báo cáo Quốc hội.
Để kịp thời hướng dẫn người dân cách khắc phục hậu quả của cơn bão số 1 đối với diện tích lúa bị ngập úng và cây rau màu bị hư hại.
Hôm nay, Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn số 149.
Gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh đồng bằng sông Hồng, Trung du miền núi phía Bắc và Thanh Hóa.
Về việc khắc phục hậu quả bão số 1 và khôi phục sản xuất trồng trọt vụ hè thu vụ mùa 2016 của các tỉnh phía Bắc.
Theo đó, đối với lúa các địa phương cần huy động mọi nguồn lực để tiêu úng cho lúa.
Trong khi thoát nước, nếu ruộng có rong rêu, bùn bám, cần té nước lên lá lúa để tạo điều kiện thuận lợi cho cây lúa quang hợp tốt hơn sau ngập úng.
Đối với những diện tích lúa vùng trũng.
Ngập nước kéo dài không có nguy cơ hồi phục, cấy lại ngay sau khi nước rút bằng các giống mạ dự phòng hoặc san tỉa từ những chân ruộng mới cấy không bị ảnh hưởng ngập úng.
Với diện tích lúa bị chết lớn, cần khẩn trương dùng các lúa ngắn ngày như P6 đột biến, nếp 352, PC6, HN6, ngâm ủ làm mạ nền, tiến hành gieo cấy kết thúc trước ngày 10 tháng 8.
Đối với các loại cây màu và cây ăn quả, cần khẩn trương tháo nước nhanh, khơi thông các dòng chảy, không được để nước ngập lâu trong ruộng gây thối cây, thối rễ.
Sau đó phun các loại thuốc phù hợp theo hướng dẫn để phòng trừ nấm lở cổ rễ, kết hợp chế phẩm KH, PNP, siêu lân để giúp cây nhanh chóng phục hồi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức công bố quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố về quy hoạch ngành phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố đến năm 2025.
Đây là một trong những chủ trương nhằm nâng cao năng lực chiến đấu và sẵn sàng chiến đấu cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố.
Thực hiện quy hoạch từ nay đến năm 2025, ngoài tăng cường thêm nguồn nhân lực, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ đầu tư thêm 8.000 tỷ đồng từ nguồn ngân sách trung ương, nguồn ngân sách thành phố, nguồn xã hội hóa, xây dựng các cơ sở hạ tầng phòng cháy chữa cháy, mua sắm thêm 389 xe chữa cháy, 2 tàu, 2 cano, 60 máy bơm và 20.000 trụ nước phục vụ cho công tác chữa cháy. Để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố sẵn sàng chiến đấu cao và kiên quyết không bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 5 giờ sáng nay tại km 79+500 trên quốc lộ 19C, đoạn qua thôn Suối Mây, xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, giáp ranh với thôn Hòa Ngãi, xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, làm 3 người tử vong tại chỗ.
Thông tin cho biết xe ô tô tải mang biển kiểm soát 77C 10571 chở hơn 20 tấn sắt thép vật liệu xây dựng lưu hành theo hướng Nam Bắc đến khúc cua gấp ở địa điểm trên, bất ngờ lao về phía lề phải.
Rơi xuống rễ mía cách xa gần 200 mét, sâu khoảng 10 mét so với mặt đường.
Ba người trên xe tử vong đều ở tỉnh Bình Định, chưa rõ người điều khiển, là Đặng Văn Hào sinh năm 1993, trú ở Canh Thuận, Vân Canh, Hồ Kỳ Nam sinh năm 1990, trú tại phường Trần Quang Diệu, Quy Nhơn, Lê Văn Phúc sinh năm 1982, trú ở Diêu Trì, Tuy Phước.
Tại hiện trường, xe ô tô hư hỏng hoàn toàn.
Theo người dân địa phương, trước đó họ nghe thấy tiếng còi ô tô bóp liên hồi, cách vị trí tai nạn hơn 1 km.
Có thể do mất phanh, tài xế không kiểm soát được tốc độ.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng của tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.
Ở phần tiếp theo của chương trình, Nhật Bản cải tổ nội các.
Trong tiểu mục theo dòng sự kiện, nhìn lại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 49 vừa kết thúc tại Viêng Chăn.
Một ASEAN thống nhất và khẳng định vai trò trung tâm.
Trong phiên họp không chính thức với các thành viên nội các ngày hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe thông báo sẽ tiến hành một cuộc cải tổ nội các vào ngày 3 tháng 8 tới đây.
Theo các nguồn tin chính phủ, hầu hết các thành viên chủ chốt của nội các, trong đó có Bộ trưởng Tài chính Taro Aso, sẽ giữ nguyên vị trí.
Kế hoạch cải tổ được công bố sau chiến thắng của Liên minh cầm quyền trong cuộc bầu cử Thượng viện hôm 10 tháng 7 vừa qua.
Thủ tướng Abe dự kiến sẽ bổ nhiệm lại ban lãnh đạo của Đảng Dân Chủ Tự do LDP.
Thủ tướng Abe cũng cho biết tỷ lệ ủng hộ nội các đã tăng lên 48% so với trước cuộc bầu cử Thượng viện.
Trong khi đó, Đảng Dân Chủ Tự Do cũng nhận được tỷ lệ ủng hộ trên 40%, mức cao nhất so với các chính đảng khác.
Ở một diễn biến khác, sau 2 ngày họp, hôm nay Ngân hàng Trung ương Nhật Bản đã quyết định nới lỏng hơn nữa chính sách tiền tệ nhằm đẩy lùi tình trạng giảm phát, hỗ trợ đà hồi phục của nền kinh tế nước này.
Và đề phòng bất kỳ tác động tiêu cực nào có thể xảy ra từ việc nước Anh rời khỏi Liên minh châu EU.
Phát biểu với báo giới tại Tokyo, Thống đốc Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ Haruhiko Kuroda thông báo sẽ đẩy mạnh hoạt động mua các quỹ hoán đổi từ mức 3,3 nghìn tỷ yên lên khoảng 6 nghìn tỷ yên, tương đương với khoảng 58 tỷ đô la Mỹ.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản cho biết sẽ duy trì chương trình mua trái phiếu chính phủ ở mức hàng năm là 80.000 tỷ yên và tiếp tục áp dụng mức lãi suất âm 0,1.
Đối với tiền gửi của các ngân hàng tại BOJ. Quyết định trên của BOJ được cho là nhằm bắt kịp gói kích thích kinh tế mới trị giá 270 tỷ đô la Mỹ đang được chính phủ của Thủ tướng Shinzo Abe hoàn tất trong bối cảnh một số thành viên trong nội các muốn nới lỏng hơn nữa chính sách tiền tệ.
Quân đội Mỹ vừa xác nhận chiến dịch ném bom oanh kích tổ chức IS hồi cuối tuần qua tại Manbij, Syria đã làm thêm ít nhất 14 dân thường thiệt mạng, nâng tổng số người thiệt mạng trong 6 đợt không kích của lực lượng liên quân kể từ tháng 7 năm ngoái lên 55.
Trong một tuyên bố, Bộ Tư lệnh Mỹ giám sát các hoạt động quân sự ở nước ngoài cho biết, theo cuộc điều tra đối với 6 cuộc tấn công triển khai trong khoảng thời gian từ cuối tháng 7 năm ngoái đến tháng 5 năm nay đã làm ít nhất 55 dân thường thiệt mạng.
Tuyên bố nêu rõ, mặc dù quân đội Mỹ đã có những biện pháp phòng ngừa và tuân thủ đầy đủ các quy định luật pháp trong các cuộc xung đột vũ trang, song đã không tránh được những thương vong đáng tiếc đối với dân thường.
Trong các vụ tấn công, các máy bay không người lái có vũ trang liên quan một số vụ, còn một số khác có sự tham gia của máy bay có người lái. Vụ không kích được điều tra khiến nhiều dân thường thiệt mạng nhất xảy ra vào ngày 5 tháng 10 năm ngoái, với 8 người chết ở Iraq.
Như vậy là sau hơn 50 năm, hãng hàng không JetBlue sẽ trở thành hãng hàng không đầu tiên của Mỹ nối lại tuyến bay dịch vụ thương mại với Cuba vào ngày 31 tháng 8 tới đây.
Thông cáo chính thức của JetBlue cho biết.
Chuyến bay bắt đầu từ sân bay Fort Lauderdale tại bang Florida của Mỹ tới thành phố Santa Clara, miền trung Cuba.
Giá vé chiều đi trên tuyến bay này sẽ là 99 đô la Mỹ.
Trong thời gian đầu khai thác, tần suất của tuyến bay là 3 lần một tuần vào thứ hai, thứ tư và thứ.
Sau JetBlue, các hãng hàng không là Silver Airways và American Airlines cũng sẽ mở các tuyến bay định kỳ tới Cuba vào tháng 9.
Đây là mức khá thấp so với mức giá khứ hồi trung bình từ.

Thưa quý vị và các bạn, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 49 vừa kết thúc tại Viêng Chăn, Lào.
Với những kết quả nổi bật đã đạt được như ra tuyên bố chung đề cập tới một loạt vấn đề chính trị, kinh tế xã hội và an ninh của khu vực.
Bên cạnh những đánh giá về những kết quả đã thực hiện.
Các bên cũng cùng trao đổi về các biện pháp nhằm đối phó với các thách thức trong khu vực và quốc tế.
Điều này càng cho thấy một ASEAN thống nhất và khẳng định vai trò trung tâm của khối trong khu vực.
Chỉ sau hơn nửa năm thành lập chính thức từ cuối năm ngoái 2015.
Cộng đồng ASEAN đã đạt được tiến độ đề ra trên các lĩnh vực về chính trị, an ninh.
Cụ thể thực hiện được khoảng 140 trên 290 dòng hành động khác nhau theo kế hoạch.
ASEAN cũng đã tăng cường hơn nữa mối quan hệ với hàng loạt đối tác trong và ngoài khu vực.
Bao gồm Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Nga, Australia, New Zealand, Canada và Liên minh châu Âu EU.
Các nước đều khẳng định coi trọng vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế và khu vực đang diễn biến phức tạp.
Hội nghị Ngoại trưởng ASEAN lần thứ 49 và các đối tác là cơ hội thúc đẩy các cuộc đối thoại tích cực và xây dựng.
Nhằm chuẩn bị sẵn sàng cho hội nghị cấp cao ASEAN và các hội nghị liên quan vào tháng 9 tới.
Cũng như đóng góp vào duy trì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và trên toàn thế giới.
Một trong những động thái được đánh giá là bước tiến đột phá của ASEAN là đã đồng thuận đưa ra được tuyên bố chung.
Trong đó, dù không đề cập đến phán quyết của tòa trọng tài PCA.
Nhưng đã bày tỏ quan ngại về những căng thẳng thời gian qua ở Biển Đông.
Tuyên bố chung của Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN lần thứ 49 nêu rõ.
Chúng tôi tái khẳng định cam kết chung nhằm duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh và ổn định trong khu vực.
Cũng như để giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình.
Bao gồm cả việc tôn trọng đầy đủ các quy trình pháp lý và ngoại giao.
Không sử dụng vũ lực hay đe dọa sử dụng vũ lực, phù hợp với những nguyên tắc được pháp luật quốc tế thừa nhận.
Trong đó bao gồm cả Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS.
Chúng tôi lo ngại trước những diễn biến đã và đang diễn ra gần đây ở Biển Đông.
Ghi nhận những lo ngại của một số bộ trưởng về việc cải tạo đất và leo thang các hoạt động làm xói mòn lòng tin.
Gây gia tăng căng thẳng và có thể hủy hoại hòa bình, an ninh và ổn định trong khu vực.
Tuyên bố chung cũng nhấn mạnh tầm quan trọng việc thực thi hiệu quả DOC hướng tới hoàn tất COC.
Thông qua việc tăng cường tham vấn lẫn nhau, thiết lập đường dây nóng để quản lý tranh chấp hàng hải ở Biển Đông.
Việc thông qua được tuyên bố chung chứng tỏ các nước đã thấy được rằng mình có rất nhiều lợi ích chung trong hợp tác ASEAN.
Chúng ta đều biết, trong 10 nước ASEAN có tới 9 nước nằm trên Biển Đông hoặc có biển sát Biển Đông.
Đó là lợi ích chung của ASEAN. Chính vì vậy, dù vẫn có sự khác biệt, có những khó khăn.
Tuy nhiên, các nước ASEAN vẫn ra được tuyên bố chung của hội nghị này.
Điều này khẳng định lập trường rất quan trọng của ASEAN trong các vấn đề lớn, trong đó có vấn đề Biển Đông.
Chúng ta cần một ASEAN thống nhất để nói lên tầm quan trọng trong việc bảo vệ ngôi nhà của chúng ta.
Ta cần bảo vệ ngôi nhà này.
Và Indonesia sẽ đứng ở tuyến đầu. Chúng ta sẽ không để kẻ khác phá hoại nhà mình.
Điều đầu tiên tôi nghĩ là các thành viên ASEAN cần phải đoàn kết.
Đặc biệt, đây là lần đầu tiên một hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN đạt được cùng lúc nhiều tuyên bố chung.
Liên quan mật thiết đến lợi ích của các nước trong và ngoài khu vực.
Bao gồm tuyên bố chung ASEAN Trung Quốc về thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Với nhiều kết quả nổi bật, hội nghị đã bế mạc và được đánh giá cao.
Là đã tạo diễn đàn quan trọng cho các cuộc thảo luận thẳng thắn, toàn diện và hiệu quả giữa các nước ASEAN với các đối tác.
Các bộ trưởng ngoại giao ASEAN đã thống nhất được lập trường chung trên một loạt vấn đề quan trọng.
Khẳng định quyết tâm xây dựng cộng đồng, thúc đẩy quan hệ với các đối tác.
Củng cố được sự đoàn kết và vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong bối cảnh tình hình khu vực và quốc tế có nhiều biến động phức tạp như hiện nay.
Việc nhận thức được vai trò trung tâm của khối và sức ảnh hưởng của lập trường chung khối ASEAN.
Trong các vấn đề lớn của khu vực và quốc tế sẽ giúp ASEAN tiến tới thực hiện được nhiều kế hoạch.
Và hành động cụ thể hơn cho sứ mệnh của mình, góp phần bảo đảm an ninh, hòa bình và ổn định trong khu vực.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.